Để trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Quảng Trị trong năm 2015.
Thời gian qua, huyện Cam Lộ đã có nhiều cách làm mới.
Đặc biệt là chuyển biến nhận thức của người dân trong xây dựng nông thôn mới.
Theo đó, huyện Cam Lộ định hướng xây dựng nông thôn mới phải theo từng bước đi vững chắc.
Và phải từ huyện xuống cơ sở cùng với sự nỗ lực của người dân.
Muốn xây dựng nông thôn mới, trước hết là kinh tế gia đình phải ổn định.
Từ suy nghĩ đó, nhiều người dân trên địa bàn xã Cam Chính, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đã biết tìm tòi, thay đổi tập quán sản xuất, chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Để phát triển kinh tế hộ gia đình. Bản thân tôi đã đi ra tại Hải Dương học hỏi cái kinh nghiệm và vào làm là cái mô hình cây sắn dây này. Cây sắn này có thể là thu nhập gấp 3 đến 4 lần là cái cây sắn mì.
Với hướng đi của huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị trong xây dựng nông thôn mới.
Là thống nhất chủ trương, nhiệm vụ từ huyện xuống xã, thôn và người dân.
Không chạy theo hình thức, không huy động quá sức.

Đối với xã Cam Chính là cái sức mạnh của toàn dân là nổi bật nhất.
Huyện Cam Lộ đã xây dựng được 5 loại cây trồng và hai loại con nuôi chủ lực.
Để giúp người dân phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, huyện cũng quy hoạch theo từng vùng sản xuất.
Cũng như phát triển nông nghiệp gắn với công nghiệp để tạo đầu ra ổn định cho người dân.
Năng lợi thế nông nghiệp, công nghiệp, thương mại dịch vụ.
Làm sao đó là tất cả các cái lĩnh vực đều là phát triển.
Và cái cốt lõi là cái thu nhập người dân tăng lên.
Để là người dân tham gia vào là các cái mục tiêu để là xây dựng nông thôn mới.
Hiện nay huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã có 7 trên 8 xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Năm 2019, huyện sẽ xây dựng chuẩn nông thôn mới ở xã còn lại.
Hy vọng với cách làm mới và bước đi vững chắc.
Huyện Cam Lộ sẽ trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Quảng Trị trong năm 2015.